Tuyên phạt hai bị cáo là Hồ Thanh Tiến 17 tuổi và Tôn Thất Trần Thanh Tú 16 tuổi, trú tại phường Thạch Thang, quận Hải Châu, tổng mức hình phạt là 9 năm 6 tháng tù về hành vi giết người. Theo cáo trạng, vào tối ngày 6 tháng 2, Tiến cùng với Lê Ngọc Kim Thủy và nhóm bạn đang uống nước trên đường Ông Ích Khiêm.
Một lúc sau, Thùy nhờ Tiến trở đến một quán cà phê trên đường Lê Thánh Tôn gặp anh Phan Minh Hải.
Chỉ vì nghe Thùy nói anh Hải có hành động không đúng với Thùy, Tiến bức xúc rủ thêm bị cáo Tú cầm theo một cây đao tự chế đến tìm anh Hải.
Khi đến ngã ba Lê Thánh Tôn Lê Lợi thuộc địa bàn phường Hải Châu 1, Tiến cầm đao xông vào quán và nhằm vào anh Hải để chém ba nhát khiến anh Hải gục tại chỗ.
Anh Hải sống sót nhờ cấp cứu kịp thời, thương tích 28%. Sau khi chém, Tiến và Tú bỏ về và đi lẩn trốn khắp nơi.
Trước hội đồng xét xử, Tiến vẫn quanh co chưa ý thức được hành vi nguy hiểm của mình. Tòa đã tuyên bản án thích đáng cho hai bị cáo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Hiện vẫn đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý 10 đối tượng đánh bạc ăn tiền bị bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 9.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Rạch Giá bất ngờ kiểm tra tại căn nhà số 622B Ngô Quyền, phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bắt quả tang 10 đối tượng, trong đó có 9 người phụ nữ và một người đàn ông đang đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ số tiền hơn 100 triệu đồng cùng một số tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận đã đánh bài ăn thua với nhau mỗi ván bài từ 500 cho đến 1 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đánh bạc này do Phạm Thị Chọn, 42 tuổi, là chủ căn nhà nói trên đứng ra tổ chức để thu tiền sâu, mỗi ván bài từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng.
Và hoạt động được khoảng gần một năm nay. Hàng ngày có nhiều con bạc đến đây sát phạt nhau, làm bất ổn an ninh trật tự ở địa phương.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, khi đang trong giờ ra chơi.
Các học sinh lớp 5 của trường tiểu học Nam Lộc, huyện Nam Đàn, Nghệ An ra ngoài và chơi trước cổng trường.
Thì bất ngờ hàng rào của một gia đình cạnh trường đổ ập xuống một học sinh.
Ngay sau đó em học sinh được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nam Đàn đã cử cán bộ xuống trường.
Trực tiếp cùng với ban giám hiệu nhà trường tiểu học Nam Lộc nắm bắt tình hình.
Trước mắt phòng phối hợp cùng với gia đình đưa học sinh thiệt mạng về nhà lo các vấn đề hậu sự.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An đã cử một phó giám đốc sở xuống trường để cùng giải quyết vụ việc.
Bỏ quên học sinh trên xe đưa đón học sinh.
Sự việc xảy ra tại trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, quận Nam Từ Liêm.
Một học sinh lớp 3 đã ngủ quên trên xe mà không được nhân viên đưa đón học sinh và lái xe phát hiện.
Điều đáng nói là sự việc vẫn diễn ra.
Khi mà quy trình đưa đón học sinh luôn được nhà trường chú trọng.
Sự việc diễn ra vào sáng mùng 8 tháng 9.
Khi di chuyển từ nhà đến trường bằng xe buýt, một học sinh lớp 3 của trường tiểu học Đoàn Thị Điểm.
Bị bỏ quên trên xe vì ngủ quên.
Rất may khi tỉnh dậy sau 40 phút, học sinh này đã tự mở cửa xe để đi vào trường.
Dù có quy trình chặt chẽ về đưa đón học sinh, tuy nhiên, theo lãnh đạo nhà trường.
Do cán bộ phụ trách xe và tài xế chủ quan bỏ qua việc đi xuống cuối xe để kiểm tra nên đã xảy ra sự việc.
Khi mà biết được là cái trạng thái tâm lý của cháu bình thường thì chúng tôi cũng hoàn toàn yên tâm.
Lúc đó thì tôi cũng yêu cầu cái bộ phận quản lý nhà trường là các vị rà soát lại quy trình.
Sáng ngày mai 8 giờ sáng các vị triệu tập toàn bộ cán bộ đi theo xe ô tô.
Và 8 giờ sáng hôm nay họp ở đây.
Và tôi chủ trì cái cuộc họp ấy.
Thứ nhất tức là tôi nói ra sự việc để mọi người rút kinh nghiệm.
Và tôi nhấn mạnh luôn cái giải pháp của nhà trường.
Tức là nếu vi phạm thì chúng tôi sẽ có biện pháp mạnh để nâng cái trách nhiệm của mọi người lên.
Hiện cán bộ phụ trách này đã bị tạm đình chỉ.
Trường tiểu học Đoàn Thị Điểm cũng đã lập tức triệu tập cuộc họp để rà soát lại quy trình.
Cũng như quán triệt tới các cán bộ khác nâng cao ý thức và trách nhiệm trong quá trình đưa đón học sinh.
Sự việc này cũng là lời cảnh tỉnh và là bài học đối với cán bộ và tài xế xe buýt trường học.
Xưa đến nay thì cái.
Cái việc mà quên học sinh thì nó rất là sợ, đáng sợ.
Bởi vì nó rất là nguy hiểm.
Cho nên là mỗi một khi bọn mình đi về hoặc là đến trường là kiểm tra rất là kỹ.
Thế nhưng mà thực ra là cũng có thể là do một cái sơ suất gì đấy.
Thì mình có thể bỏ sót là như thế nào.
Cho nên là đây cũng là một bài học rất là cần thiết để cho mỗi người.
Tức là phải luôn luôn cẩn thận mọi lúc.
Có thể nói đây không phải là vụ việc đầu tiên.
mới đây vào tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
Trường tiểu học Nam Từ Liêm cũng xảy ra việc.
Tương tự, dù đã có nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện nghiêm quy trình đưa đón.
Tuy nhiên, trước tình trạng này.
Mới đây, Phòng Giáo dục quận Nam Từ Liêm tiếp tục ra văn bản.
Chỉ đạo các trường tiếp tục tăng cường nâng cao ứng dụng công nghệ.
Đặc biệt là ý thức và trách nhiệm của cán bộ phụ trách đưa đón. D02. Di chuyển.
Và sau sự việc của tiểu học Đoàn Thị Điểm.
Chúng tôi lại tiếp tục ra những văn bản khác chỉ đạo các nhà trường.
Đặc biệt là đối với những trường mà có những xe ô tô đưa đón học sinh.
Để đảm bảo công tác an toàn cho học sinh khi đến trường cũng như khi về với gia đình. Với chúng.
Ở đây thì chúng tôi cũng mặc dù quy trình rất là rõ ràng.
Và cũng có những quy định rất là cụ thể.
Tuy nhiên, đối với những cá nhân tham gia thực hiện công việc đó.
Thì cũng sẽ phải thực hiện nghiêm túc và thực hiện thật tốt.
Và nếu để xảy ra sự cố thì sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu như có những đáng tiếc xảy ra.
Một lần nữa, qua vụ việc trên.
Các trường cần phải rà soát lại quy trình đưa đón học sinh, tăng cường ứng dụng công nghệ.
Tuy nhiên có thể nói.
Đây vẫn là ý thức và trách nhiệm của cán bộ đưa đón.
Chỉ khi nào thực hiện hết trách nhiệm thì khi đó những đáng tiếc như thế này mới không tiếp diễn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đưa vào vận hành trung tâm giám sát điều hành đô thị thông minh IOC.
Và trong thời gian một năm qua, không chỉ tiếp nhận xử lý các phản ánh vi phạm trật tự đô thị.
Mà còn thực hiện công tác giám sát trật tự an toàn giao thông có hiệu quả.
Từ dữ liệu của trung tâm, lực lượng công an đã phạt nguội hàng nghìn phương tiện.
Người tham gia giao thông vi phạm góp phần không nhỏ.
Vào vấn đề nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của người dân.
Đây là một trong các trường hợp vi phạm giao thông được đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Huế.
Mời đến cơ quan để phạt nguội.
Qua trích xuất dữ liệu từ hệ thống trung tâm IOC, hình ảnh người vi phạm sẽ được in ra như thế này.
Để làm căn cứ xử phạt.
Hoạt động này đã hỗ trợ tích cực cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo thống kê, qua một năm phối hợp với trung tâm IOC.
Đã có hơn 3.500 trường hợp liên quan đến trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông được xử lý.
Tổng số tiền vi phạm giao thông gần 800 triệu đồng.
Đặc biệt, tình hình tai nạn giao thông đã giảm theo cả ba tiêu chí.
Đặc biệt giảm sâu về số người tử vong.
Trung tâm IOC đã truyền tải rất là nhiều hình ảnh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cho đội cảnh sát giao thông trật tự chúng tôi xử lý.
Và bên cạnh đó họ cũng cung cấp cho tôi.
Chúng cho.
Chúng tôi rất là nhiều hình ảnh về xử lý vi phạm phạt nguội.
Cũng như là đặc biệt là các cái vụ tai nạn giao thông mà bỏ chạy.
Chúng tôi truy tìm, xác minh nhanh chóng và xử lý đúng lỗi vi phạm.
Đó là thông qua những kết quả xử lý đã nâng cao ý thức của người dân.
Đặc biệt là thông qua kết quả xử lý.
Người dân đi vào các đường cấm, các ngã ba, ngã tư.
Đã ý thức hơn. Cho nên.
Tình trạng vi phạm giao thông hiện nay là cũng đã giảm hơn nhiều so với trước đây.
Hiện trên địa bàn thành phố Huế.
Có 250 camera được lắp đặt kết nối về trung tâm IOC.
Và 300 camera đang được kết nối từ hệ thống xã hội hóa.
Trong số 1.500 camera được chấm điểm quy hoạch.
Camera được lắp đặt khắp mọi nơi.
Đã tạo nên một hệ thống giám sát dày đặc 24 trên 24.
Không chỉ đảm bảo trật tự đô thị, an toàn giao thông.
Mà còn tạo lập được cơ chế phối hợp.
Hiệu quả giữa các cơ quan.
Thông qua sự phối hợp quy trình truyền thống.
Và kỹ thuật hiện đại.
Chúng tôi sẽ phối hợp với phía lực lượng công an.
Để nâng cao hơn nữa nghiệp vụ.
Trong cái vấn đề xác minh cái dữ liệu đầu vào.
Để mà các cái vấn đề vi phạm.
Được chuyển công an là có cơ sở để xử lý.
Ngoài ra thì thực hiện theo quy định xử lý phản ánh hiện trường.
Thì thời gian tới thì trung tâm đang nghiên cứu.
Để áp dụng hình thức là xử lý tức thời.
Tức là thông qua dữ liệu của trung tâm.
Sẽ gửi các thông tin.
Và phía lực lượng công an sẽ cử ngay lực lượng.
Xử lý ngay tại hiện trường.
Với sự hỗ trợ từ phía trung tâm điều hành.
Giám sát đô thị thông minh.
Cả lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã nâng cao hiệu quả.
Góp phần giảm tải áp lực công việc.
Và mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Đối tượng Châu Thon sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ.
5, ấp Rò Leng, xã Châu Lăng.
Huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online.
Cập nhật ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.